Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa giao Sở Tài nguyên và Môi trường đánh giá thực trạng nguyên nhân khi xảy ra trường hợp vi phạm pháp luật trong quản lý sử dụng nhà đất thuộc sở hữu nhà nước trên địa bàn thành phố.
Thành phố sẽ tiến hành đánh giá thực trạng, nguyên nhân khi xảy ra trường hợp vi phạm quy định pháp luật trong quản lý sử dụng nhà, đất và tài sản gắn liền với đất thuộc sở hữu nhà nước trên địa bàn thành phố từ khi Luật Đất đai năm 2013 có hiệu lực thi hành.
Ubnd thành phố giao Sở Tài chính phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường thống kê toàn bộ nhà đất công sản đã được bán, giao đất cho thuê không thông qua đấu giá trên địa bàn thành phố giai đoạn 2016-2019 để xử lý, khắc phục những vi phạm.
Các đơn vị có liên quan chấn chỉnh các hạn chế, thiếu sót, đánh giá hiệu quả công tác quản lý nhà đất công sản, tăng cường các biện pháp phòng ngừa vi phạm pháp luật trong lĩnh vực quản lý sử dụng nhà đất công sản.